Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2000.
Liên quan đến tình hình về Hội Thánh Đức Chúa Trời trong thời gian vừa qua, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Nguyễn Duy Thăng cho biết.
Thực chất, trong luật tín ngưỡng tôn giáo đã có những quy định nghiêm cấm các hành vi vi phạm thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Đạo đức xã hội, ứng xử chưa đúng theo truyền thống thờ cúng tổ tiên, ông bà của dân tộc Việt Nam.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ khẳng định Đảng và Nhà nước luôn luôn thể hiện tinh thần tôn trọng.
Bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng và không tín ngưỡng cho đồng bào.
Chúng ta có luật tín ngưỡng tôn giáo, chúng ta tạo điều kiện cho các tổ chức tôn giáo hoạt động.
Tuy nhiên, chúng ta kiên quyết xử lý nghiêm những hành vi lợi dụng tôn giáo, vi phạm pháp luật.
Đi ngược lại thuần phong mỹ tục, đạo đức, lối sống của chúng ta.
Với một cái tổ chức thì chúng ta vừa nói là cái tổ chức du nhập.
Từ nước ngoài.
Thì hiện nay thì đang có những cái hoạt động trái với những cái mà chúng ta đang nói.
Trái với cái thuần phong mỹ tục.
Niềm tin của Chúa, niềm tin của Thánh và Chúa Trời là nước thánh.
Không phải có nước thánh nào cả, chả có nước nào nước cái thánh cả.
Toàn bịa đặt thôi, dự dụng thôi.
Và tinh thần của Thủ tướng hôm nay là yêu cầu các bộ, các cơ quan trong đó.
Có Ban Tôn giáo Chính phủ, Bộ Nội vụ và cơ quan chức.
Yêu cầu và các địa phương là phải rà soát lại và xem xét lại.
Đánh giá lại và chấn chỉnh những hoạt động của tổ chức.
Chúng ta gọi là tổ chức hội thánh Đức Chúa Trời.
Không hợp pháp và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Về việc chốt phương án BOT Cai Lậy.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông cho biết.
Theo kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ chủ trì với Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Xem xét, xây dựng kế hoạch.
Và phương án cụ thể và quyết định một trong hai phương án.
Mà Bộ Giao thông Vận tải đã trình.
Trên cơ sở kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Chúng tôi sẽ thực hiện chỉ đạo đó.
Đồng thời tiếp tục triển khai trên cơ sở.
Phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Tính toán chi tiết về thời gian.
Dự thu và sẽ thông báo rộng rãi tới người dân.